Tổng số tiền và số vàng Nguyễn Thị Cẩm Anh và Trương Thái Vinh lừa đảo của chị Nguyễn Thị Hòa là hơn 140 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố và bắt tạm giam 11 đối tượng.
Trong băng nhóm cò đất chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1972, trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản tại tp hcm.
Cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà từ nhiều nguồn khác nhau.
Như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản.
Để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại để liên hệ gặp chủ đất.
Xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất.
Và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền, chuyển nhượng cho người khác với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật.
Nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Để điều tra đối với Âu Văn Bắc, chú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn, hai báng súng bằng gỗ, 3 băng đạn.
Được biết đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân, khiếu kiện đông người, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xác minh làm rõ.
Nguồn gốc số vũ khí quân dụng và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 9.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão cách Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 220 km về.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ đêm nay đến ngày 20 tháng mười hai.
Trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 5, 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Cảnh báo mưa lớn bắt đầu từ đêm nay cho đến hết ngày 19 tháng 12.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trước diễn biến của cơn bão số 9, nhiều địa phương miền Trung đã phát lệnh cấm biển.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư, sẵn sàng ứng phó với bão, không để bị động bất ngờ.
Đúng 19 giờ ngày 17 tháng 9, tỉnh Quảng Trị không cho tàu thuyền ra khơi.
Đến thời điểm này, Quảng Trị có gần 2.490 tàu thuyền với hơn 7.050 thuyền viên đã vào bờ tránh trú bão an toàn.
Hiện có 19 chiếc với 122 thuyền viên đang vào neo đậu tại đảo Cồn Cỏ.
Tàu thuyền ngoại tỉnh đang neo đậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị là 11 chiếc với 73 thuyền viên.
Tỉnh Bình Thuận cấm biển từ 6 giờ ngày 18 tháng 12.
Tỉnh đã chuẩn bị phương án di rời sơ tán gần 47.
Người ở vùng sung yếu, ven biển bị ảnh hưởng trực tiếp.
Trong đó huyện đảo Phú Quý cần di rời sơ tán là gần 1.000 người.
Còn tỉnh Phú Yên thì từ 0 giờ ngày hôm nay cấm biển các tàu ra khơi.
Trong khi đó, Đà Nẵng đã cấm biển từ ngày 17 tháng 12.
Thừa Thiên Huế cấm biển từ 9 giờ ngày 18 tháng 12.
Cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Đến nay đã có hơn 1,09 triệu ca mắc COVID-19 tại Việt Nam khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có hơn 1.200 ca nặng.
Đang thở máy ECMO.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 136 861 720 liều.
Để ứng phó với diễn biến của bão Rai trong bối cảnh dịch COVID-19.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương chủ động các phương án.
Sao cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
an ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với sức khỏe ba trăm sáu mươi năm trong giây lát